Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 đối tượng về hành vi đánh bạc, mỗi đối tượng 1,5 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 14 tháng 7, nhận tin báo về việc có nhiều người tụ tập đến nhà ông Nguyễn Văn Lộc, chú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Công an địa phương đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện tại đây có một nhóm người đang tụ tập đánh bạc. Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy, 9 đối tượng bị bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 9 bộ bài tây và nhiều dụng cụ đánh bạc. Qua làm việc xác định 5 đối tượng trực tiếp đánh bạc, trong đó có Nguyễn Văn Lộc và 4 người còn lại đứng xem.
Vụ đánh bạc không lớn, tuy nhiên xảy ra trong thời điểm đang hạn chế tụ tập đông người nên cơ quan chức năng xử phạt nghiêm để gian đe, phòng ngừa các trường hợp tương tự.